Ubnd tp Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các sở ban ngành quận huyện thị xã.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị trực thuộc triệt để tiết kiệm chi thường xuyên.
Tiếp tục ra soát và cắt giảm bảo đảm tối thiểu là 70% kinh phí hội nghị đi công tác trong và ngoài nước còn lại.
Và tiết kiệm thêm 10% chi thường xuyên khác còn lại của năm 2020.
Đối với chi đầu tư xây dựng cơ bản, các đơn vị tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Và giải ngân chi đầu tư công.
Trường hợp dự kiến thu ngân sách địa phương giảm so với dự toán được giao.
Trong khi vẫn phải chi thực hiện các nhiệm vụ quan trọng cấp bách.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu các địa phương phải chủ động xây dựng phương án điều hành.
Sử dụng các nguồn lực theo quy định để bảo đảm cân đối ngân sách địa phương.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu siết chặt kỷ luật, kỷ cương tài chính, ngân sách trong thực thi công vụ.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát và công khai minh bạch trong thu chi ngân sách nhà nước.
Quản lý và sử dụng tài sản công.